Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Văn Lâm.
Quê ở huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa, tạm trú tại phường 2 thị xã Gò Công về tội làm, tàng trữ, phát tán.
Tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, từ năm 2019, Lâm sử dụng tài khoản Facebook để tham gia đăng tải.
Chia sẻ các bài viết trên các hội nhóm có nội dung phản động, chống phá Đảng, nhà nước.
Đến năm 2022, Lâm tự tạo lập quản trị trang riêng với tên gọi là Nhật ký yêu nước.
Để tiếp tục đăng tải chia sẻ các bài viết với mục đích bôi nhọ lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Và đến ngày 7 tháng 7 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Tiền Giang phát hiện hành vi của Lâm.
Nên đã tiến hành điều tra, bắt giữ, thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh xác định Lâm có 19 bài viết với 34 trang tài liệu từ Facebook.
Có nội dung xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Bôi nhọ lãnh đạo Đảng, nhà nước, bịa đặt sai sự thật, gây hoang mang trong nhân dân.
Căn cứ hành vi phạm tội, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Lâm 8 năm tù.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán, tuyên truyền thông tin, tài liệu nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.